Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày đầu tháng 10 vừa qua, cuộc sống hàng trăm nghìn người dân ở Hà Nội bị đảo lộn vì nước bẩn sông Đà.
Cuộc khủng hoảng nước sạch của 18% dân số Hà Nội ở khu vực Tây Nam thành phố bắt đầu từ ngày 10 tháng 10.
Thời điểm đó, khoảng 250.000 hộ dân sử dụng nước sạch do công ty nước sạch sông Đà cung cấp, phát hiện nước nặng mùi clo. Kèm theo đó là mùi khét lẹt như cao su cháy.
Cùng thời điểm người dân thủ đô phát hiện nước bốc mùi khó chịu ở phía thượng nguồn nhà máy nước sạch sông Đà.
Cơ quan chức năng xác định hàng tấn dầu thải đã bị đổ xuống hồ Đầm Bài.
Từ một dòng suối đổ vào hồ chứa này, nơi cung cấp nguồn nguyên liệu đầu vào cho việc sản xuất nước sạch của công ty nước sạch sông Đà.
Đáng nói là với tình trạng nguồn nước đầu vào ô nhiễm như vậy, hàng trăm nghìn mét khối nước vẫn được công ty này bơm vào đường ống dẫn đưa về bán cho người dân thủ đô.
Có ý kiến cho rằng nước sông Đà có mùi lạ như vậy chỉ là lạ với hàng triệu người dân thủ đô.
Chứ lãnh đạo công ty nước sạch sông Đà đã biết nguyên nhân của việc này là do nước nhiễm.
Tuy nhiên, họ đã không thông báo kịp thời về sự cố cho các khách hàng của mình.
Đến buổi tiếp xúc cử tri vào ngày 15 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung thông tin, dầu thải đã chảy vào nước ăn của người dân.
Toàn tính mạng và sức khỏe của người dân. Trả lời báo chí bên hành lang Quốc hội chiều ngày 22 tháng 10, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà cho biết, từ vụ ô nhiễm nguồn nước sạch tại nhà máy nước sạch sông Đà cần xem xét ở nhiều khía cạnh.
Ông bày tỏ bức xúc. Rõ ràng không phải bàn gì nhiều về tính chất hành vi trong trường hợp này.
Doanh nghiệp cung cấp sản phẩm dịch vụ đã không đưa ra những giải pháp đúng đắn và kịp thời với sự cố.
Họ đã không nghĩ đến lợi ích sức khỏe của người tiêu dùng.
Không lường hết những hệ quả tác hại gây ra.
Bộ trưởng đã dùng từ hết sức vô trách nhiệm, thiếu hiểu biết để khái quát về những quyết định hành xử của lãnh đạo công ty nước sạch sông Đà.
Bộ trưởng bày tỏ đồng cảm với những bức xúc phẫn nộ của người dân trong trường hợp này, khi bản thân ông và gia đình cũng phải ăn uống nguồn nước ô nhiễm khi sống trong khu vực do công ty nước sạch sông Đà cung cấp.
Đầu giờ chiều ngày 22 tháng 10, trả lời báo chí xung quanh vụ đầu độc nguồn nước sạch sông Đà, ông Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội cho rằng.
Trong sự cố nguồn nước sạch cung cấp cho một số địa bàn của thủ đô bị ô nhiễm, cần rút rất nhiều kinh nghiệm về quản lý nguồn nước.
Theo Bí thư Hoàng Trung Hải, cùng với đó làm rõ ra trách nhiệm. Với doanh nghiệp, khi kinh doanh nguồn nước phải có trách nhiệm bảo vệ.
Chúng ta thường nói đến an ninh về chính trị, nhưng không nghĩ đến an ninh nguồn nước, tức là liên quan đến vệ sinh an toàn.
Cho nên sau sự cố nguồn nước sạch bị đổ trộm dầu thải gây ô nhiễm, phải quan tâm hơn.
Ông cũng cho rằng chúng ta hoàn toàn có quyền thay thế và có quyền yêu cầu nhà máy cung cấp nước sạch phải thực hiện đúng, chứ không phải kiểu tôi thích thì làm.
Tại cuộc tọa đàm An ninh nước sạch và các vấn đề pháp lý sáng 23 tháng 10, các chuyên gia cho rằng.
An ninh nước sạch không chỉ là vấn đề của doanh nghiệp mà còn là vấn đề của các cấp quản lý vì liên quan đến cuộc sống của cả triệu người dân.
Luật sư Trương Xuân Hải, đoàn luật sư Hà Nội cho rằng.
Quy định của chính phủ về bảo đảm an ninh nguồn nước giao cho doanh nghiệp chịu trách nhiệm chính và nhà nước có trách nhiệm phối hợp là không phù hợp, cần phải đổi ngược lại.
Kỹ sư Trần Quang Hưng, chuyên gia cao cấp ngành nước bổ sung thêm.
An ninh nước sạch là hai vấn đề tổng hợp giữa an ninh nguồn nước và an toàn nguồn nước.
Do các dòng sông lớn ở Việt Nam đều có yếu tố nước ngoài, nên việc làm thế nào để bảo đảm.
An ninh an toàn nguồn nước vượt quá tầm quản lý của doanh nghiệp, đòi hỏi các địa phương, quốc gia cùng phải liên kết để cùng giải quyết.
Về an toàn cấp nước, kỹ sư Hưng nhận định đây là vấn đề của các địa phương và doanh nghiệp.
Cần phải tổ chức được hệ thống kiểm soát chặt chẽ nguồn nhà máy đến người tiêu dùng.
Phó giáo sư tiến sĩ Ứng Quốc Dũng, nguyên hiệu phó trường Đại học Xây dựng cho biết.
Việc bảo vệ nguồn nước thường được chia làm các đới bảo vệ xung quanh khu vực nhà máy.
Ông cho biết thêm.
Quy định về đới bảo vệ đã có trong luật nhưng nhiều địa phương vẫn chậm hoặc chưa triển khai cắm mốc.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Tiến, nguyên Cục trưởng Cục Hạ tầng Đô thị Bộ Xây dựng cho biết.
Theo quy định pháp luật, Bộ Xây dựng chịu trách nhiệm quản lý nhà nước về hoạt động cấp nước đô thị và khu công nghiệp.
Ông nói, trách nhiệm bảo vệ nguồn nước liên tỉnh là của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Còn nội tỉnh là trách nhiệm của chính quyền địa phương mà thường được giao cho người đứng đầu tỉnh.
Chịu trách nhiệm.
Vậy lãnh đạo các tỉnh phải chịu trách nhiệm bảo đảm an ninh nguồn nước, chứ không thể đứng ngoài cuộc.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 25 tháng 10, tức là hơn 2 tuần xảy ra sự cố nghiêm trọng.
Khi nguồn nước sạch cung cấp cho hơn 250.000 hộ dân thủ đô bị nhiễm dầu thải.
Công ty cổ phần nước sạch sông Đà mới phát thông cáo để đưa ra lời xin lỗi và mong được lượng thứ.
Công ty nước sạch sông Đà thừa nhận chưa có kịch bản ứng phó phù hợp với tình huống.
Khẩn cấp, dẫn đến lúng túng trong xử lý ban đầu, gây ra những đảo lộn trong sinh hoạt bình thường của người dân.
Trong văn bản, công ty nước sạch sông Đà đưa ra lời hứa cung cấp miễn phí nước một tháng.
Cho các hộ dân bị ảnh hưởng trong sự cố.
Tuy nhiên, khách hàng chỉ được cấp miễn phí nước trong thời kỳ xảy ra sự cố.
Tức miễn phí cho cả tuần dùng nước bẩn.
Bên hành lang Quốc hội chiều 25 tháng 10, các đại biểu Quốc hội đã lên tiếng bày tỏ những bức xúc.
Đại biểu Dương Trung Quốc nói, lời xin lỗi ấy vô nghĩa, phải xử lý đến nơi đến chốn theo pháp luật để răn đe.
Nếu để tình trạng nhờn luật, sau này người dân sẽ phải gánh chịu những hậu quả lớn hơn nữa.
Ông cho rằng sự cố nước sông Đà vừa qua, trong cái rủi có cái may.
Từ sự cố này mới phát hiện ra một điều cực kỳ nguy hiểm.
Đó là từ doanh nghiệp đến các cơ quan quản lý nhà nước không quan tâm nhiều đến an toàn của người dân.
Theo ông, người dân có thể lên án những người làm sai ở công ty nước sông Đà.
Nhưng không thể không nhắc đến trách nhiệm của những cơ quan lãnh đạo liên quan.
Giả dụ không phải là dầu mà là chất độc hại hơn thì sao?
Nếu không phải là sự vô ý mà là âm mưu, ý đồ thì chuyện gì sẽ xảy ra?
Từ câu chuyện này, ông cảnh báo, dù có xã hội hóa, cung cấp dịch vụ công liên quan đến sự an nguy.
Đến sức khỏe, tính mạng của người dân.
Thì nhà nước cũng không thể buông xuôi.
Đại biểu Quốc hội Hà Nội Nguyễn Anh Trí thể hiện quan điểm của mình.
Ông nói, lời xin lỗi của công ty nước sạch sông Đà là muộn màng.
Và cách bồi thường của đơn vị này cũng không thể chấp nhận được.
Theo ông, sau khi sự cố xảy ra, trong hai buổi họp báo có sự tham dự trực tiếp của lãnh đạo công ty.
Nhưng không đưa ra một lời xin lỗi nào.
Đến nay phát hành một thông cáo với lời xin lỗi là rất không nghiêm túc.
Nếu không muốn nói là có tội nghiêm trọng với dân.
Sau sự việc, ông lưu ý vấn đề quan trọng nhất là nguồn nước đầu vào phải an toàn.
Đừng để tình trạng như dùng một sản phẩm thấy vẫn thơm ngon.
Nhưng đằng sau sản phẩm đó lại có phân bón hay những chất có thể gây nhiễm độc.
Vị đại biểu Hà Nội băn khoăn khi được biết nguồn nước sông Đà cung cấp cho dân.
Được lấy từ hồ Đầm Bài thay vì giữa lòng sông Đà.
Bên cạnh đó, hệ thống an ninh hoàn toàn không có.
Theo ông Trí, trong cuộc làm việc với Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Hà Nội trước kỳ họp Quốc hội thứ 8. Ông được biết, công ty nước sạch sông Đà.
Cung cấp 12% lượng nước cho thành phố với khoảng 250.000 hộ.
Nếu tính trung bình, mỗi hộ có 4 người, thì công ty này cung cấp nước cho khoảng 1 triệu người.
Vì thế, phải đặc biệt chú trọng chất lượng nguồn nước đầu vào và an ninh nguồn nước.
Ông kiến nghị các cơ quan chức năng phải thực hiện tổng kiểm tra công tác an ninh nguồn nước trên toàn quốc.
Như vậy là từ vụ nhiễm bẩn nguồn nước sạch sông Đà.
Đang có hàng loạt vấn đề đặt ra.
Vấn đề đạo đức, trình độ của doanh nghiệp. Vấn đề trách nhiệm của chính quyền đối với nước sạch.
Vấn đề hoàn thiện luật pháp để bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng. Vấn đề an ninh nguồn nước.
Đó là những vấn đề đòi hỏi sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và toàn dân để bảo vệ cuộc sống của chính mình.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.